Nhằm kết nối cung cầu theo chuỗi giá trị và giới thiệu các sản phẩm ô cốp đến người tiêu dùng thủ đô và các tỉnh thành lân cận.
Ngày 1 tháng 10 tại Hà Nội, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp đã tổ chức hội chợ quảng bá, tiêu thụ nông đặc sản vùng miền.
Và sản phẩm ô cốp kết hợp với tuần lễ nông sản an toàn và các sản phẩm ô cốp tỉnh Ninh Bình.
Với hơn 100 gian hàng của hơn 20 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Các hợp tác xã doanh nghiệp mang đến hội chợ nhiều mặt hàng nông thủy hải sản.
Hàng tiêu dùng, lương thực, thực phẩm đa dạng phong phú.
Hội chợ sẽ góp phần kết nối cung cầu giữa các hợp tác xã sản xuất với các đơn vị tiêu thụ.
Qua đó để thúc đẩy sản xuất nông nghiệp sau dịch COVID-19.
Tại đây, trung tâm giới thiệu phân phối sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao cũng đã được khai trương.
Với cái tiêu chuẩn chất lượng cao này thì tất cả những cái sản phẩm cần phải có bao bì, nhãn mác.
Nó còn tiêu chuẩn cao hơn so với những cái sản phẩm mà đang trưng bày.
Một số các sản phẩm đang trưng bày.
Giới thiệu tại cái hội chợ lần này.
Hội chợ sẽ diễn ra từ nay cho đến hết ngày 5 tháng 10.
Tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.